Tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, cơn bão số 10 vừa qua đã tàn phá hàng chục nghìn hecta rừng trồng của người dân nơi đây.
Sau những ngày đầu tất bật sửa chữa nhà cửa, ổn định lại cuộc sống, hiện tại người dân huyện nghèo Kỳ Anh đang cố gắng vớt vát lại chút thành quả từ công sức đã đổ ra hàng mấy năm trời trên những cánh rừng nguyên liệu.
Phải mất 5 năm dày công chăm sóc, anh Nguyễn Văn Hoàng ở xã Kỳ Lạc, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh mới trồng được 4 hectare rừng tràm này.
Thế nhưng chỉ sau một đêm, gió bão đã quật ngã gần như toàn bộ cánh rừng. Mình quăng thì uống mà chứ chặt phá thì không chặt được. Thì chừng vậy mót đi được cây nào to to thì mình mót để mà kiếm đồng mà mình mua cái cây con mà trồng lại.
Điều khó khăn nhất của bà con lúc này là vấn đề quy hoạch.
Bởi hiện tại, hầu như hộ trồng rừng nào trên địa bàn thị xã Kỳ Anh và huyện Kỳ Anh cũng bị thiệt hại như nhau.
Nếu thu hoạch cùng một lúc thì nhà máy không thể thu mua kịp.
Nhân công và phương tiện cũng không thể đáp ứng.
Nhưng nếu để kéo dài thì keo tràm sẽ chết, chất lượng cũng sẽ giảm sút.
Số lượng thu mua thì chỉ có một ngày thì tối đa là được 1.500 tấn.
Trong lúc cái nhu cầu trên địa bàn huyện là phải trên 6.500 tấn một ngày.
Thì đó là một cái vấn đề là cũng là khó khăn.
Khó khăn thứ hai là có một số cái số lượng keo tràm bị gãy đổ thì trong đó có hơn 50% là keo tràm dưới 3 tuổi là không tiêu thụ được.
Hiện tại trên địa bàn toàn tỉnh Hà Tĩnh có khoảng 20.000 hectare cây lâm nghiệp bị gãy đổ sau cơn bão số 10.
Thiệt hại ước tính trên 1 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã đề nghị các nhà máy tiến hành thu mua keo tràm cho người dân.
Và bảo đảm mức giá không thay đổi so với trước khi bão xảy ra.
Phương án của chúng tôi thì là tăng hết công suất máy và sản xuất liên tục 24 trên.
Thì khi mà bãi chứa nguyên liệu đã đủ tàu thì chúng tôi xuất tiếp để mà thu mua.
Tất cả các cây tràm của bà con đã bị đổ gãy trong bão số 10 vừa qua.
Những năm gần đây, người trồng rừng Hà Tĩnh luôn phải gánh chịu những thiệt hại do thiên tai gây ra.
Về sinh kế lâu dài, rất cần một chủ trương chuyển sang trồng các cây gỗ lớn để giảm bớt thiệt hại do bão.
Nhưng chắc chắn sẽ gặp khó khăn bởi người dân Kỳ Anh đa số là hộ nghèo.
Nên đầu tư lâu dài mới cho thu nhập là một điều rất khó.